Nhân mùa Phật đản Phật lịch 2561 dương lịch 2017, sáng nay Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm chúc mừng Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ, Đức Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam cùng Chư Tôn Đức Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng tham dự còn có lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Văn phòng Chủ tịch nước, Ban Tôn giáo Chính phủ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng gửi tới Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ, các chư tôn đức và qua Đại lão Hòa thượng gửi đến toàn thể tăng ni, đồng bào Phật tử cả nước lời thăm hỏi ân cần, những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2561, dương lịch 2000.
Chủ tịch nước ghi nhận, đánh giá cao Giáo hội Phật giáo Việt Nam ngày nay đã thông qua Hoằng Dương Phật Pháp vận động tăng ni Phật tử cả nước.
Trong chính tín, chấp hành đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, nêu cao đạo đức, thuần phong mỹ tục, tích cực lao động sản xuất, hoạt động từ thiện, xóa đói giảm nghèo.
Những hoạt động giàu tính nhân văn đó đã góp phần khơi dậy tinh thần trách nhiệm, tình cảm tương thân tương ái, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, hướng tới xây dựng xã hội tốt đẹp, văn minh, hạnh phúc.
Qua đó khẳng định Phật giáo Việt Nam luôn gắn đạo với đời, có truyền thống yêu nước, đồng hành cùng dân tộc.
Chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam là luôn luôn tôn trọng tự do tín ngưỡng tôn giáo, luôn luôn tạo những điều kiện thuận lợi nhất cho các tôn giáo tiến hành các cái hoạt động tôn giáo chân chính.
Và đồng thời cũng rất mong muốn các tín đồ Phật tử, các tôn giáo.
Làm tốt cái trách nhiệm công dân, tích cực đóng góp vào công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Chúng tôi cũng mong muốn Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục dẫn dắt tăng ni Phật tử trong cả nước phát huy truyền thống đồng hành cùng dân tộc, sống tốt đời đẹp đạo.